Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 cho biết đang làm rõ lô hàng hơn 100 container gỗ xuất khẩu.
Có dấu hiệu gian lận thuế lớn tại cảng Cát Lái, tp Hcm.
Qua kiểm tra, lực lượng hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 phát hiện có nghi vấn từ các lô hàng gỗ xuất khẩu.
Chứa trong 111 container của công ty trách nhiệm hữu hạng chế biến gỗ Chí Lâm, địa chỉ tỉnh Bình Dương.
Nên đã dừng thông quan, chuyển luồng kiểm tra thực tế.
Bước đầu phát hiện hàng thực xuất không đúng như khai báo của doanh nghiệp, có thuế xuất xuất khẩu.
Mà toàn bộ là gỗ xẻ, thuế xuất khẩu 25.
Trước đó, ngày 10 tháng 12, lực lượng hải quan tại cảng Cát Lái cũng phát hiện 25 container gỗ xuất khẩu đi Trung Quốc.
Có hành vi gian lận tương tự, trốn thuế gần 3 tỷ đồng.